Tại quảng trường 30 tháng 10, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, diễn ra ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân.
Giải Việt giã truyền thống lần thứ 50 và giải chạy tập thể lần thứ 27 năm 2024.
Đây là một trong những hoạt động chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15.
Tham dự sự kiện này có trên 2.200 vận động viên, đại diện cho 50 đội của các sở ban ngành đoàn thể địa phương trong tỉnh.
Ngày chạy Olympic là một trong các hoạt động đầy ý nghĩa chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15 và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đồng thời, ngày chạy Olympic nhằm đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Xây dựng ngày chạy Olympic trở thành một hoạt động truyền thống hàng năm.
Từng bước xây dựng thói quen thường xuyên tập thể dục thể thao, nâng cao thể chất mọi người.
Đồng thời góp phần quảng bá hình ảnh con người Quảng Ninh, điểm đến thân thiện, an toàn.